Thủ công để xử lý sâu hại. Do ở núi cao, môi trường chưa bị ô nhiễm, nhiệt độ thấp kết hợp với sử dụng các biện pháp như trên, nên chè trồng ở Phia Oắc, Phia Đén ít sâu bệnh và mật độ thiên địch khá cao. Thì thực sự là khi mà áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp ấy, cái mô hình chè của công ty Kolia của chúng tôi thì cái chất lượng sản phẩm cũng được nâng lên rõ rệt và cái năng suất cũng rất cao.
Và về cái chất lượng thì được các bạn hàng trong nước và quốc tế đón nhận và đánh giá rất cao.
Công ty chúng tôi đã xuất khẩu trà sang Đài Loan, Trung Quốc và Nhật Bản và một số nước châu Âu.
Mục tiêu của Colia là mỗi sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Đều phải đảm bảo chất lượng.
Chính vì lẽ đó nên cô Lia luôn chọn sản phẩm búp tươi bằng cách hái thủ công, không dùng máy.
Và đặc biệt luôn quan tâm đến công tác chế biến để có thể cung cấp cho người tiêu dùng sản phẩm tốt nhất, có lợi cho sức khỏe.
Đây là dây chuyển công nghệ sản xuất phân hữu cơ vi sinh hiện đại từ rơm rạ, phụ phẩm nông nghiệp và phế thải chăn nuôi của công ty cổ phần TNT.
Cùng với dây chuyền thức ăn tổng hợp.
Hoàn chỉnh cho trâu, bò, phù hợp với quy mô, đơn vị đã ứng dụng công nghệ tự chủ trong khâu cung cấp thức ăn.
Từ trồng trọt cho chăn nuôi và xử lý chất thải chăn nuôi.
Từ đó đảm bảo đáp ứng được chuỗi mô hình khép kín trong chăn nuôi cũng như bảo vệ môi trường.
Với công tác sản xuất phân bón của chúng tôi kết hợp với chăn nuôi đệm lót sinh học thì chúng tôi chủ động được nguồn nguyên liệu đầu vào.
Chủ động được cái lượng sản phẩm đầu ra.
Hàng tháng chúng tôi có thể đưa ra thị trường với một dây chuyền sản xuất phân bón dạng bột, chúng tôi đưa ra thị trường từ 2.000 đến 2.500 tấn cho một dây chuyền.
Chúng tôi tiếp tục đầu tư một dây chuyền ép viên là dây chuyền số 2 thì một tháng chúng tôi đưa ra được khoảng 5.000 tấn cho hai dây chuyền.
Hàng chục năm qua, công ty T&T 159 đã xây dựng chuỗi trang trại nuôi 500 con bò sinh sản và 4.000 con bò thịt.
Tạo việc làm cho khoảng hơn 10.000 hộ dân, tương ứng với trên dưới 40.000 lao động thuộc 11 xã trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Các tỉnh lân cận. Chúng tôi đã đầu tư vào nông nghiệp và trên một cái nền tảng đã được chuẩn bị hết sức kỹ càng về các cái điều kiện cơ sở vật chất.
Về các điều kiện về hạ tầng, đặc biệt là các cái tiến bộ khoa học, những cái tiến bộ công nghệ để xây dựng một cái chuỗi giá trị.
Trong đó có sự tham gia của người dân, trong đó có sự tham gia của cộng đồng.
Trong đó có sự tham gia của các nhà khoa học, đồng hành cùng với sự đồng hành quản lý của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chính vì vậy cho nên là hiện nay là chúng tôi cũng đã có những cái tín hiệu tốt, có những thành quả nhất định trong cái quá trình đầu tư vào nông nghiệp trong những năm qua.
Với sự vào cuộc của các doanh nghiệp, khoa học công nghệ đã đóng góp có hiệu quả vào phát triển sản xuất nông nghiệp.
Bảo đảm nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của sản phẩm.
Thị trường trong nước và quốc tế, mang lại hiệu quả kinh tế cao trong sản xuất nông nghiệp. Trong thời gian gần đây, đã xuất hiện xu hướng nhiều doanh nghiệp tìm hiểu và đầu tư sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đang khẳng định thế mạnh và khả năng cạnh tranh vượt trội về năng suất, chất lượng sản phẩm.
Đồng thời trở thành điểm sáng và là động lực tăng trưởng của nhiều vùng địa phương.
Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng của ngành đang có xu hướng giảm dần và bộc lộ những yếu kém.
Của một nền nông nghiệp dựa trên kinh tế hộ nhỏ lẻ, thiếu liên kết, năng suất và chất lượng thấp.
Để thay đổi được thực trạng sản xuất nông nghiệp hiện nay thì việc đưa ứng dụng khoa học vào sản xuất nông nghiệp.
Nhằm tăng giá trị gia tăng của sản phẩm, đem lại lợi ích lớn hơn cho người nông dân.
Là hướng đi tất yếu và phù hợp với xu hướng hội nhập.
Trong cái bối cảnh hiện nay thì vai trò học khoa học công nghệ là một cái vai trò rất là quan trọng.
Nó sẽ tạo ra được cái năng suất lao động.
và cũng như năng suất về các cái nông sản.
Ví dụ tôi nói một câu chuyện, ví dụ như là 1 ha đất nông nghiệp.
Nếu như để bà con canh tác thuần nông.
Thì 1 ha nông nghiệp cho năng suất nó rất là thấp.
Thế nhưng mà nếu như mà được đầu tư khoa học công nghệ mà bài bản.
Thì 1 ha giá trị kinh tế nó sẽ rất là lớn.
Thì 1 ha năng suất có thể là một năm nó sẽ lên đến hàng tỷ đồng trên một.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng được tiếp xúc với rất nhiều doanh nghiệp.
Nhà đầu tư.
Thế và cũng một số doanh nghiệp nhà đầu tư cũng mời chúng tôi đến thăm một số cái mô hình tương tự người ta đã triển khai.
Thì thấy rằng là trong đó thì có một số doanh nghiệp lớn.
Mà người ta ứng dụng công nghệ cao vào trong sản xuất nông nghiệp.
Là chúng tôi thấy rất là đánh giá rất cao và rất tin tưởng.
Ví dụ như là tập đoàn Việt Úc vào thăm mô hình của họ là họ đưa công nghệ vào từ sản xuất giống.
Cho đến xử lý môi trường rồi nuôi.
Thì chúng tôi cũng đã tạo điều kiện để cho họ đang triển khai trên địa bàn.
Bây giờ cái xu hướng mà sản xuất nông nghiệp ấy.
Nhất là cái nông nghiệp hữu cơ như công ty chúng tôi đang áp dụng thì là một cái xu hướng tất yếu.
Mình muốn có thị trường và muốn có được cái thương hiệu và ổn định trên thị trường trong nước và quốc tế thì chúng ta phải áp dụng những khoa học công nghệ vào trong sản xuất và chế biến.
Làm sao mà để cái chất lượng của sản phẩm ổn định.
Khi đó thì chúng ta sẽ không lo cái đầu ra và cho sản phẩm và chắc chắn là cái thương hiệu ngày càng một được nâng cao.
Theo Vụ Khoa học và Công nghệ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhằm góp phần thúc đẩy việc phát triển và ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Thu hút các thành phần kinh tế trong xã hội tham gia, tạo cơ sở chuyển nhanh nền nông nghiệp của Việt Nam theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.

nhằm góp phần thúc đẩy việc phát triển và ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp

Đảm bảo vững chắc an ninh lương thực, thực phẩm quốc gia cả trước mắt và lâu dài.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp là một trong những điểm trọng tâm phục vụ cho tái cơ cấu ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Và thực hiện cái chủ trương đó thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có rất nhiều giải pháp ứng dụng khoa học công nghệ.
Việc ở đất nước với 38 triệu hecta lúa như Việt Nam.
Thì việc ứng dụng khoa học công nghệ đồng bộ trong sản xuất lúa là rất quan trọng.
Giải quyết được rất nhiều những vấn đề bất cập hiện nay mà nông dân đang sản xuất lúa mắc phải.
Ví dụ về vấn đề về giải quyết công lao động, về tính thời vụ, kịp thời vụ.
Thế rồi khi ứng dụng đồng bộ vào thì cái hiệu quả của sản xuất nó sẽ cao hơn.
Hơn 10 năm qua, khoa học và công nghệ đã có bước phát triển mới.
Làm tăng sản lượng và đóng góp trên 30% giá trị gia tăng của sản xuất nông nghiệp.
Các mô hình ứng dụng công nghệ cao trong trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản.
Đã giúp tăng hiệu quả kinh tế từ 10 đến 30.
Điều này góp phần thay đổi tập quán canh tác và nâng cao năng suất, hiệu quả kinh tế nông nghiệp.
Nhận thức về vai trò quan trọng của lĩnh vực nông nghiệp.
Thời gian qua, Bộ Khoa học và Công nghệ đã chủ động và tích cực phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các cơ quan có liên quan trong việc thể chế hóa các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về phát triển khoa học và công nghệ, tháo gỡ nhiều vướng mắc.
Nhằm tạo môi trường pháp lý thuận lợi cho hoạt động nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng và đổi mới công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp. Thì vừa rồi là chính phủ cũng đã năm 2018 nó cũng đã thay đổi cái nghị định 210 và cái nghị định 57. Thì tôi hy vọng là với những cái tiêu chí của cái nghị định 57 trong thời gian tới áp dụng vào thì hy vọng là các doanh nghiệp sẽ.

Kỹ càng về các cái điều kiện đặc biệt, ví dụ như là các điều kiện về khí hậu, thổ nhưỡng.
Về các cái mục tiêu mà mình phải được đề ra, xem là chúng ta hướng đến cái gì.
Và một vấn đề hết sức quan trọng đó là phải ứng dụng được các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Ứng dụng được các cái công nghệ vào cái sản xuất của mình một cách hết sức khoa học.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến nay đã có 8 ngân hàng thương mại cam kết dành nguồn vốn.
Khoảng 135.000 tỷ đồng.
Để cho vay các dự án công nghệ cao trong nông nghiệp có hiệu quả.
Thời gian qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Ngân hàng Nhà nước.
Ban hành nhiều chính sách nhằm quy định và triển khai chương trình cho vay.
Khuyến khích phát triển nông nghiệp, ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Trong quá trình triển khai, chương trình này đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Song theo các doanh nghiệp, cần có những tiêu chí cụ thể hơn để xác định dự án.
Tạo điều kiện đẩy nhanh quá trình thẩm định và xem xét cho vay theo chương trình.
Vì rất nhiều doanh nghiệp chúng tôi biết họ tính cái bài toán, họ tính rất sát luôn. Nhưng đến khi gặp phải cần đầu tư.
Vốn tắc vì họ mang hết tài sản thế chấp vẫn không đủ để đầu tư. Ví dụ như là bây giờ họ đầu tư nhà lưới, nhà màng, hệ thống tưới tiêu tự động, hệ thống phun nhỏ giọt và cái giống mới cũng phải có đầu tư. Và có đặc biệt là với những doanh nghiệp mới, người ta phải có quá trình là gọi là chạy thử.
Để khi ra sản phẩm đấy với cái giống đấy trồng tại cái vùng đất đó có phù hợp hay không.
Nguồn vốn ấy, thì theo kinh nghiệm của tôi, cá nhân tôi.
Thì nếu mà các doanh nghiệp chưa sẵn sàng mà chưa có trên 50% nguồn vốn.
Trên tổng mức đầu tư để mà đầu tư vào nông nghiệp thì tôi nghĩ là rủi ro rất cao.

Lãi suất ngân hàng thương mại của Việt Nam.
Thì hiện tại so với các nước phát triển là quá cao nếu mà đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Và cũng chưa có những quỹ để hỗ trợ lãi suất cho các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Sau hơn một năm triển khai, dư nợ đầu tư của ngành ngân hàng đối với lĩnh vực nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch đã đạt trên 36 tỷ đồng với gần 7 khách hàng.
Trong đó, chủ yếu cho vay đối với nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao với dư nợ đạt gần 31.286 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay ngắn hạn khoảng từ 5,3 đến 6,5% một năm.
Cho vay chung, dài hạn khoảng từ 8,5 đến 10% một năm.
Theo kiến nghị của tôi thì muốn thúc đẩy nông nghiệp trong thời gian tới thì.
Chính phủ và các địa phương phải có những quỹ hỗ trợ phát triển.
Hỗ trợ lãi suất cho doanh nghiệp đầu tư nông nghiệp.
Ví dụ như tôi nói ví dụ.
Ví dụ như lãi suất ngân hàng chúng ta vay ngân hàng A là 0,5.
Thì là nên có một quỹ là hỗ trợ 0,4, 0,5% cho các doanh nghiệp.
Tôi nói ví dụ như thế.
Đó là những cái ví dụ là khi mà nếu mà áp dụng thực tiễn.
Thì tôi nghĩ là nó sẽ thúc đẩy được cái phát triển nông nghiệp trong thời gian tới.
Nhiều chuyên gia trong lĩnh vực ngân hàng cho rằng.
Để đẩy mạnh triển khai chương trình cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần có hướng dẫn cụ thể hơn.
Về tiêu chí xác định dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Tạo điều kiện cho các ngân hàng thương mại đẩy nhanh quá trình thẩm định.
Và xem xét cho vay theo chương trình.
Giới thiệu những dự án sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch có hiệu quả trên toàn quốc.
Để ngân hàng nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại tiếp cận, thẩm định và cho vay.
Do vậy, các ngân hàng thương mại cần tiếp tục cân đối nguồn vốn.
Để cho vay khuyến khích nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Tiếp tục chỉ đạo các chi nhánh chủ động tiếp cận khách hàng để cho vay.
Đối với các dự án trong lĩnh vực này theo quy định hiện hành.
Chúng tôi đang cố gắng tạo ra những cái câu lạc bộ, những cái nhóm để gắn kết.
Đấy, để kiến nghị những chính sách rồi kết nối lại với nhau để tạo ra cái nguồn nguyên liệu này.
Rồi cái nguồn vốn này có thể hỗ trợ nhau để thành những cái nhóm, những cái đội mạnh để làm sao mà cạnh tranh.
Và hai, giới thiệu quảng bá được cái hình ảnh các cái ngành nông nghiệp của Việt Nam ra thế giới.
Nhìn lại thị trường của Việt Nam, sự hỗ trợ của ngành khoa học công nghệ.
Đối với các doanh nghiệp lĩnh vực nông nghiệp vẫn còn khá hạn chế.
Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia có vốn điều lệ là 1.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Có trọng tâm là đổi mới công nghệ các doanh nghiệp hoạt động chưa hiệu quả.
Theo ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp.
Ưu tiên cho những ngành, sản phẩm mũi nhọn của nông nghiệp.
Từ khâu quy hoạch cho đến chính sách, cơ chế khuyến khích đầu tư, xúc tiến thương mại.
Vì các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp đòi hỏi số vốn đầu tư lớn.
Thời gian thu hồi vốn dài nên rất cần sự bảo đảm ổn định và bền vững của quy hoạch.
Đồng thời, khâu giám sát việc thực hiện đầu tư theo quy hoạch.
Cũng cần quy định chặt chẽ, tránh trồng chéo gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Trong đó, trọng tâm là các doanh nghiệp trồng trọt, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Sản xuất chế phẩm sinh học, chế biến nông sản, tăng sức hấp dẫn.
Cũng như bảo vệ được doanh nghiệp nông nghiệp trước sức cạnh tranh của các doanh nghiệp nước ngoài.
Thưa quý vị, để tạo điều kiện và khuyến khích các thành phần kinh tế.
Các doanh nghiệp đầu tư vốn và công nghệ.
Phát triển sản xuất kinh doanh trên tất cả các lĩnh vực nông nghiệp.
Chính phủ cần xây dựng quy hoạch mang tính bền vững, ổn định và hiệu quả.
Cần nghiên cứu thay đổi cách làm, xúc tiến thương mại của cơ quan quản lý nhà nước.
Miễn giảm thuế cho doanh nghiệp đầu tư ứng dụng công nghệ cao.
Để khuyến khích nâng cao tỷ lệ đầu tư để tạo ra các sản phẩm nông nghiệp có năng suất.
Chất lượng, có giá trị gia tăng.
Đối với các doanh nghiệp nông nghiệp thì cần chủ động tiếp cận đánh giá nhu cầu thị trường.
Nâng cao trình độ quản lý, năng lực sản xuất, lành mạnh hóa tình hình tài chính.
Và xây dựng phương án sản xuất kinh doanh khả thi, hiệu quả để tăng cường khả năng tiếp cận vốn vay.
Tại các tổ chức tín dụng.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, phân tích lý giải các tình huống cụ thể có tác động từ chính sách.
Để đưa ra những dự báo.
Hy vọng sẽ mang đến cho quý vị khán giả những thông tin định hướng bổ ích.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.